Cho đến thời điểm này, dù công tác tìm kiếm cứu nạn ở cả hai nước Thổ Nhĩ Kỳ và Syri đều đang phải đối mặt với rất nhiều khó khăn.
Khi những tín hiệu của sự sống đang cạn dần, song các lực lượng cứu hộ vẫn không ngừng nỗ lực kiểm tra lần cuối ở tất cả các địa điểm.
Tại Thổ Nhĩ Kỳ, các lực lượng cứu hộ hôm nay đã giải cứu thêm 3 người sống sót sau 198 giờ bị mắc kẹt dưới các đống đổ nát.
Trong đó có một thanh niên 18 tuổi cùng hai anh em 21 tuổi và 17 tuổi.
Trước đó, một cậu bé 13 tuổi cũng may mắn được cứu thoát khỏi một tòa nhà bị sập ở tỉnh Hatay ở miền Nam sau 182 giờ bị mắc kẹt.
Những trường hợp nạn nhân còn sống sót được tìm thấy sau hơn một tuần xảy ra động đất đang ngày càng ít dần.
Bất chấp việc hàng chục nghìn nhân viên cứu hộ cả ở trong nước và ngoài nước vẫn tiếp tục làm việc suốt ngày đêm.
Cả giới chức Thổ Nhĩ Kỳ và Liên Hợp Quốc đều thừa nhận giai đoạn cứu hộ sắp kết thúc.
Điều cấp thiết lúc này là hỗ trợ cho các nạn nhân động đất.
At the rescue phase.
Công tác tìm kiếm cứu hộ những người sống sót và đưa thi thể các nạn nhân ra khỏi đống đổ nát sắp kết thúc.
Giờ là giai đoạn hỗ trợ nhân đạo.
Vấn đề cấp bách lúc này là cung cấp chỗ ở, thực phẩm, hỗ trợ tâm lý cho người dân và trẻ em, cũng như tính đến tương lai của họ.
Tại tỉnh Kahramanmaras, tâm chấn của động đất, khoảng 30.000 lều bạt đã được triển khai.
Trong khi gần 60.000 người được sắp xếp tạm trú trong các trường học và cơ sở thể thao.
Các máy bay chở hàng cứu trợ nhân đạo như thực phẩm, chăn, lều bạt, thiết bị y tế từ Nga, Trung Quốc.
Ả Rập Xê Út và nhiều nước khác cũng đang gấp rút lên đường đến các địa điểm phân phối tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syri.
Trước tình hình khó khăn tại vùng Tây Bắc Syri do phe đối lập kiểm soát, nơi bị ảnh hưởng nặng do động đất.
Tổng thống Bashar al-Assad hôm qua đã nhất trí để Liên Hợp Quốc chuyển hàng viện trợ tới Syria.
Thông qua hai cửa khẩu biên giới khác từ Thổ Nhĩ Kỳ là Bab al-Salam và Al-Rae trong 3 tháng tới.